Năm học 2018-2019, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ công khai địa chỉ 70 đơn vị.
Đã được cấp phép đào tạo kỹ năng sống trên địa bàn thành phố lên website chính thức của sở.
Đây được xem là một trong những biện pháp nhằm bảo đảm chất lượng giáo dục của hoạt động này.
Tại các đơn vị trường học.
Trước nay, hoạt động giáo dục kỹ năng sống mới được tổ chức tốt ở hai khối mầm non và tiểu học.
Trong khi đó, ở bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông, nội dung này ít được các trường quan tâm.
Dù đây là lứa tuổi các em chịu rất nhiều ảnh hưởng từ các tác động của môi trường sống.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, năm học 2018-2019, hoạt động giáo dục kỹ năng sống.
Tại các trường học trên địa bàn thành phố sẽ tập trung 5 nhóm kỹ năng cơ bản.
Gồm kỹ năng tự phục vụ, kỹ năng đối diện và ứng phó khó khăn trong cuộc sống.
Kỹ năng điều chỉnh và quản lý cảm xúc, kỹ năng tự nhận thức và đánh giá bản thân.
Trong đó, hình thức tổ chức sẽ theo hướng tăng cường vận động, tăng sự tương tác của học sinh.
Vấn đề thu phí cho hoạt động này phải có sự đồng thuận của cha mẹ học sinh.
Tất cả khoản thu, chi phải được thực hiện công khai, minh bạch trong hội đồng sư phạm.
Có chính sách hỗ trợ học sinh có hoàn cảnh khó khăn để tất cả học sinh đều được tiếp cận hoạt động giáo dục kỹ năng sống.